Sau 9 ngày diễn ra sôi nổi, cuộc thi tài năng trẻ diễn viên sân khấu chèo toàn quốc 2019.
Đã chính thức bế mạc tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Hà Nam.
Bên cạnh những thành công, cuộc thi cũng để lại những khoảng lặng.
Bởi những khó khăn trong công tác đào tạo và giữ chân tài năng trẻ của các đơn vị nghệ thuật truyền thống.
Cuộc thi tài năng trẻ diễn viên sân khấu trèo toàn quốc năm hai nghìn mười chín.
Thu hút 64 diễn viên trẻ của 11 đơn vị nghệ thuật.
Trong liên hoan, nhiều diễn viên đã có những sáng tạo trong vai diễn, đem lại hứng thú cho khán giả.
Tuy nhiên, cuộc thi vẫn còn những đơn vị không có diễn viên tham gia hoặc tham gia chỉ với một thí sinh.

Thực mới vực được đạo. Chúng ta tuyên truyền, bảo tồn, phát huy giá trị truyền thống.
Nhưng nếu như chúng ta không có một chế độ chính sách đáp ứng một phần thôi.
Thì chắc chắn là các nghệ sĩ sẽ cháy hết mình và đam mê.
Vẫn biết hoạt động của sân khấu truyền thống hiện nay là vô cùng khó khăn.
nhưng để khán giả đến với sân khấu chúng ta sẽ phải tự nhiên tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu tìm hiểu
Nghệ thuật luôn được bảo tồn và phát triển.
Thì trách nhiệm trước hết thuộc về mỗi nghệ sĩ, diễn viên, lãnh đạo các đơn vị nghệ thuật và các nhà quản lý.
Và tôi cho rằng cũng đã đến lúc chúng ta phải thay đổi cái cách thức tổ chức để nó tạo những cái mới.
Tôi cũng sẽ dự kiến cũng sẽ xây dựng để báo cáo để xây dựng một cái đề án về phát huy phát triển.
Cho cái loại hình nghệ thuật truyền thống nói chung.
Và cái nhiệm vụ này sẽ Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Để báo cáo chính phủ.
Trong giai đoạn phát triển và hội nhập, khó khăn thách thức đối với các nghệ sĩ trẻ sẽ ngày càng lớn.
Bởi vậy, việc tổ chức thường xuyên các cuộc thi nhằm phát hiện những tài năng diễn viên sân khấu chèo.
Từ đó có những giải pháp thúc đẩy, bồi dưỡng, đào tạo lực lượng nghệ sĩ trẻ trong thời gian tới.